Với gần 1,6 tỷ đô la Mỹ xuất siêu trong 7 tháng đầu năm 2018, Đồng Nai đang chiếm khoảng 50% xuất siêu của cả nước.
Và hiện tại Đồng Nai đang nằm trong top đầu 5 tỉnh thành có xuất khẩu lớn nhất trên cả nước.
Hiện Đồng Nai có 50 mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu lớn sang khoảng 170 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thị trường xuất khẩu chính của tỉnh vẫn là Hoa Kỳ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc và châu Âu.
Những mặt hàng đang cho kim ngạch xuất khẩu lớn, xuất siêu cao của tỉnh là giày dép, dệt may, sơ sợi dệt, sản phẩm từ gỗ, sản phẩm từ sắt thép.
Chất lượng các sản phẩm trên các lĩnh vực này của Đồng Nai được đối tác nước ngoài đánh giá cao về chất lượng.
Thời gian giao hàng nhanh hơn nhiều nước trong khu vực ASEAN.
Tuy nhiên, theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, trên 80% kim ngạch xuất khẩu của tỉnh là thuộc về các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Nhiều hàng hóa xuất khẩu của Đồng Nai là hàng gia công cho các thương hiệu lớn trên thế giới.
Theo dự báo của ngành công thương, năm 2018, Đồng Nai sẽ xuất siêu khoảng 2,6 tỷ đô la Mỹ.